Theo thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang, đến thời điểm hiện tại đã có thêm một nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn giao thông trên quốc lộ 2 tại Tuyên Quang là chị Vũ Thị Vân Anh sinh năm 1995, trú tại phường Kiều Sơn, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Trước đó, nạn nhân Trần Thị Bích Hà sinh năm 1979, trú tại phường Quốc Bình, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, đã tử vong trước khi nhập viện.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang xác nhận những nạn nhân còn lại được bệnh viện tiếp nhận đã chuyển về bệnh viện tuyến trung ương, trong đó có một nạn nhân nữ đang trong tình trạng rất nguy kịch.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang đã đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày hôm qua 23 tháng 7, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra tại km 46+500 quốc lộ 2, đoạn qua địa phận xã Yên Phú, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang, làm 8 người thương vong.
Hiện vụ tai nạn này vẫn đang được các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang tiếp tục điều tra làm rõ.